Đem ma túy từ Đồng Nai lên Lâm Đồng để bán kiếm lời.
Đào Khánh Duy, 21 tuổi, thường trú tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đang đi tìm kiếm các con nghiện để giao hàng.
Thì bị tổ tuần tra công an xã Phi Tô, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng bắt quả tang.
Tối ngày 24 tháng 2, khi đối tượng Duy đang di chuyển trên đường.
Thì bị lực lượng công an kiểm tra, phát hiện trên người đối tượng có một gói ni lông.
Bên trong chứa chất tinh thể màu trắng và 5 viên nén màu xanh nghi là ma túy.
Khám xét khẩn cấp tại nơi thuê trọ của Duy, lực lượng công an phát hiện và thu giữ thêm 17 túi ni lông.
Bên trong chứa chất tinh thể màu trắng và 85 viên nén màu xanh là ma túy.
Tại cơ quan công an, Duy khai nhận tất cả số ma túy trên được mua ở Đồng Nai.
với số tiền là 25 triệu đồng, sau đó mang về Lâm Hà để bán cho các con nghiện kiếm lời.
Hiện công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành tạm giữ hình sự đối với Đảo Văn Duy.
Để tiếp tục điều tra xử lý.